Cãi cọ, vì liền nghi ngờ Gấm có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác. Bực tức liền lấy chai axit tạt vào người Gấm gây bỏng nặng ở vùng mặt, ngực, hai tay và hai chân, tổn hại sức khỏe đến 59.
Riêng con trai 14 tuổi của Liền đang ngủ cùng mẹ cũng bị acid văng trúng nhưng chỉ bị bỏng nhẹ.
Sau khi ra viện đến đầu tháng 4 năm 2016, Trần Hồng Gấm đã gửi đơn tố cáo hành vi của Võ Văn Liền đến cơ quan công an.